Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bạc Liêu.
Đã tổ chức họp mặt và tuyên dương, khen thưởng các cá nhân đạt thành tích cao trên các lĩnh vực năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã ghi nhận, biểu dương những đóng góp của các tập thể cá nhân trong tỉnh.
Đã nỗ lực phấn đấu trong công tác, trong học tập, lao động.
Chính sự nỗ lực này đã góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội địa phương trong năm 2015.
Phát huy thành tích đạt được, bước sang năm 2018, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu mong muốn có thêm nhiều những cá nhân tiêu biểu.
Đạt thành tích cao trên các lĩnh vực, góp phần xây dựng quê hương ngày một giàu đẹp, văn minh.